Diêm dân ở Ninh Thuận bắt đầu bước vào thu hoạch muối vụ chính của năm.
Thời tiết năm nay nắng nhiều nên thuận tiện cho nghề làm muối phát triển.
Tuy nhiên, niềm vui của diêm dân không trọn vẹn vì điệp khúc trúng mùa, mất giá.
Hiện nay giá muối trong vùng đang giao động từ 350.000 đồng đến 500.000 đồng một tấn.
Đối với muối truyền thống trên nền đất.
Còn riêng đối với muối công nghiệp, muối trải bạt, giá muối giao động từ 800.000 đồng.
Cho đến 900.000 đồng một tấn.
So với mọi năm, giá muối truyền thống trên nền đất giảm trung bình 300.000 đồng một tấn.
Muối công nghiệp giảm trung bình 400.000 đồng một tấn.